Trong vụ việc hai mẹ con mất tích vào chiều cùng ngày tại sông Công, đoạn chảy qua địa phận tổ dân phố Đá Mài, đội 7, thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Trước đó, quần chúng nhân dân phát hiện thi thể một bé trai trôi giạt trên sông Công thuộc khu vực trên.
Qua xác minh, cháu bé tên là Trần Minh Vũ, 3 tuổi.
Trước đó, Vũ cùng mẹ là Nguyễn Thị Nhung, 24 tuổi, đi xe máy từ nhà riêng ở xóm Cây Cóp, xã Bình Thành, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Tới địa điểm trên thì bị mất tích, xe máy tìm thấy ở bờ sông.
Sau khi biết vụ việc, lực lượng chức năng huyện Đại Từ đã huy động lực lượng tổ chức tìm kiếm nhưng không tìm thấy chị Nhung và điện báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh.
Nhận được tin, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh đã có mặt tại hiện trường, triển khai tìm kiếm và sau khoảng 30 phút đã phát hiện thi thể chị Nhung ở dưới sông, đưa lên bờ bàn giao cho lực lượng chức năng điều tra nguyên nhân vụ việc.
5 ngày sau khi huy động người dùng ghe đuổi theo quản lý thị trường cướp lại số thuốc lá, vào ngày hôm qua 20 tháng 9, Nguyễn Minh Hùng, tự là Tèo, 38 tuổi, quê ở Đức Huệ, Long An, kẻ cầm đầu nhóm buôn lậu đánh chết ông Nguyễn Kim Danh là cán bộ đội 1 Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Long An đã ra đầu thú.
Hùng là một trong những chùm nài chuyên đưa thuốc lá lậu từ Campuchia về Đức Huệ rồi trung chuyển qua huyện Đức Hòa, Long An trước khi về tp Hcm.
năm ngày sau khi huy động người dùng ghe đuổi theo quản lý thị trường cướp lại số thuốc lá vào ngày hôm qua hai mươi tháng chín nguyễn minh hùng tự là tèo ba mươi tám tuổi quê ở đức huệ long an kẻ cầm đầu nhóm buôn lậu đánh chết ông nguyễn kim danh là cán bộ đội một trên cuộc quản lý thị trường tỉnh long an trước khi về tp hcm